Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Ở ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Ở Hòn Ngư đã xuất hiện gió giật mạnh cấp 10 trong mưa rông.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được 10 mười năm km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày ba tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên bờ biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Cảnh báo gió mạnh trong đêm nay và ngày mai ngày ba tháng chín.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng tâm áp thấp nhiệt đới, bão đi qua cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao 3 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Ở vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.